Sáng nay, toàn bộ 63 tỉnh thành trên cả nước đã đánh giá xong cấp độ dịch COVID-19.
Trong đó 26 tỉnh thành đạt mức xanh, tức là vùng bình thường mới.
Bảy tỉnh đạt mức vàng là mức có nguy cơ trung bình.
Không có tỉnh thành nào mức cam đỏ, tương đương với nguy cơ cao và rất cao.
Sáu tỉnh ở mức nguy cơ thấp thực hiện các giải pháp phòng chống dịch bảo đảm an toàn trong bình thường mới.
Gồm Cao Bằng, Bắc Cạn, Hà Nội, Yên Bái, Tuyên Quang, Hà Giang, Thái Nguyên, Thái Bình, Sơn La, Quảng Ninh.
Ninh Bình, Lào Cai, Điện Biên, Lai Châu, Lạng Sơn, Hòa Bình, Hải Phòng, Bắc Giang, Hà Tĩnh, Trà Vinh, Phú Yên.
Bình Thuận, Con Tum, Đồng Nai, Sóc Trăng và Bà Rịa Vũng Tàu.
Về quy mô xã phường, tính chung trên toàn quốc có 6.946 xã phường ở mức xanh, đạt tỷ lệ 70%.
Xã phường mức vàng chiếm 28%, còn 98 nơi ở mức cam và 27 xã phường ở mức đỏ.
Sau khi hoàn tất đánh giá cấp độ dịch, các tỉnh thành mở lại các hoạt động dịch vụ.
Tại nhiều vùng xanh. Hiện còn trường học, rạp chiếu phim, phòng gym, dịch vụ massage, vũ trường, quán bar.